Nhóm các nước công nghiệp phát triển hàng đầu thế giới G7 đã nhất trí xem xét lại mức giá trần.
Đối với dầu mỏ xuất khẩu của Nga vào tháng 3 tới, muộn hơn so với kế hoạch ban đầu là vào tháng 2.
Để có thời gian đánh giá thị trường.
Hồi tháng 12 vừa qua, các nền kinh tế G7, Liên minh châu Âu EU và Australia đã nhất trí áp giá trần.
Đối với dầu mỏ xuất khẩu bằng đường biển của Nga ở mức 60 đô la Mỹ một thùng như một phần trong các biện pháp.
Trừng phạt của phương Tây đối với Nga liên quan đến chiến dịch đặc biệt của nước này tại Ukraine.
Các quan chức cũng có kế hoạch vào ngày 5 tháng 2 tới sẽ áp dụng hai mức giá trần riêng rẽ.
đối với các sản phẩm dầu mỏ của Nga.
Theo đó, một mức giá trần sẽ được áp dụng đối với các sản phẩm được giao dịch ở mức cao hơn dầu thô.
Và một mức giá trần sẽ được áp dụng cho những sản phẩm được bán với giá chiết khấu.
Nga là một trong những nhà sản xuất dầu mỏ, khí đốt lớn nhất trên thế giới.
Và có thị trường tiêu thụ rộng khắp toàn cầu.
Những lệnh trừng phạt Nga dẫn tới khủng hoảng nguồn cung dầu mỏ.
Và biến động giá dầu trên thị trường dầu mỏ thế giới.